Mục tiêu cụ thể đến năm 2020, tốc độ tăng GDP nông nghiệp đạt khoảng 3% một năm, tốc độ tăng năng suất lao động bình quân đạt từ 3,5% một năm, tỷ trọng lao động nông nghiệp giảm xuống dưới 40%, lao động nông nghiệp được đào tạo đạt khoảng 22%. Đặc biệt đến năm 2020, thu nhập của cư dân nông thôn tăng ít nhất 1,8 lần so với năm 2000.
Thưa quý vị và các bạn, ngành nông nghiệp đang đứng trước tác động mạnh của biến đổi khí hậu và nhiều thách thức trong hội nhập kinh tế quốc tế.
Người nông dân vốn chỉ quen với sản xuất nông nghiệp, giờ đối mặt với muôn vản khó khăn, thiên tai, bão lũ, sản xuất nhỏ lẻ kém hiệu quả nên thu nhập từ đồng ruộng không cao.
Vì vậy, để phát triển nông nghiệp bền vững, không còn con đường nào khác là cần tổ chức lại sản xuất theo đề án tái cơ cấu lại ngành nông nghiệp.
Hiện nay, tại khắp 63 tỉnh thành, việc triển khai đề án tái cơ cấu ngành nông nghiệp được tập trung triển khai.
Tại tỉnh Quảng Trị, trong những năm gần đây, thực hiện đề án tái cơ cấu ngành nông nghiệp với trọng tâm tích cực chuyển dịch cơ cấu và phương thức sản xuất nông nghiệp.
Theo hướng áp dụng công nghệ cao, mang lại nguồn nông sản sạch và bước đầu đã đạt được một số kết quả đáng ghi nhận.
Trong diện tích nhà kính rộng hơn 2.000 m hai của hợp tác xã nông nghiệp.
Công nghệ cao Nguyên Khang, huyện Hải Lăng, mô hình trồng rau sạch bằng công nghệ hiện đại đã được triển khai và cho thấy hiệu quả cao.
Đây là giống rau xà lách và dưa lưới lần đầu tiên được áp dụng trồng theo phương pháp thủy canh luân hồi với hệ thống phun tưới tự động.
Khác với phương pháp canh tác tự nhiên, việc trồng rau, dưa công nghệ cao phải đảm bảo tuân thủ nghiêm ngặt từ khâu làm đất vào khay trồng.
Kỹ thuật bón phân cũng như tưới nước cho rau phải được tiệt trùng.
Chế độ chăm.
Sóc rau, dưa phải được ghi nhật ký cụ thể như ngày xuống giống, bón phân, phun thuốc, ngày thu hoạch.
Nhờ vậy, năng suất rau tăng từ 2 đến 3 lần và sản lượng cũng tăng gấp đôi so với canh tác truyền thống.